Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 12 tháng 5 bất ngờ đề cử Andrei Belousov.
Cựu phó thủ tướng kiêm nhà kinh tế học, làm Bộ trưởng Quốc phòng thay Đại tướng Sergei Shoigu.
Người đảm nhiệm chức vụ này từ năm 2012.
Ông Shoigu sẽ được điều chuyển làm thư ký Hội đồng An ninh Nga, vị trí được coi là thấp hơn Bộ trưởng Quốc phòng.
Quốc hội Nga dự kiến phê duyệt đề cử của Tổng thống Putin trong tuần này.
Đây là cuộc cải tổ lớn nhất trong bộ máy lãnh đạo quân sự Nga kể từ khi xung đột tại Ukraine bùng phát đầu năm 2022.
Đồng thời chấm dứt thời kỳ lãnh đạo quân đội của tướng Shoigu, người giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng lâu nhất lịch sử Nga.
Ông Andrei Belousov cũng là cựu Bộ trưởng Kinh tế, là một trong những cố vấn kinh tế có ảnh hưởng nhất ở Nga trong thập kỷ qua.
Ông có mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Putin và chung tầm nhìn với người đứng đầu Điện Kremlin về việc xây dựng lại một quốc gia hùng mạnh.
Ông cũng đã làm việc với các nhà kỹ trị hàng đầu của Tổng thống Putin, những người muốn có sự đổi mới lớn hơn và cởi mở với những ý tưởng mới.
Về mặt công khai, Nga thông báo quyết định thay ông Shoigu bằng một quan chức dân sự có kinh nghiệm quản lý kinh tế như ông Belousov.
Là giải pháp tốt nhất cho các vấn đề về nhu cầu kinh tế mà quân đội Nga đang phải đối mặt khi chiến sự Ukraine tăng nhiệt.
Ông Belousov, 65 tuổi, giữ chức Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga từ năm 2012 đến 2017.
Cố vấn kinh tế cho Tổng thống.
Trong giai đoạn 2013 đến 2020 trước khi trở thành Phó Thủ tướng, chức vụ ông giữ đến ngày 7 tháng 5.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, việc tích hợp kinh tế quân đội vào nền kinh tế quốc gia là điều rất quan trọng.
Trong bối cảnh ngân sách quốc phòng của Nga đang tăng mạnh.
Ông Peskov cho biết ngân sách dành cho quân đội Nga đã tăng từ 3% lên 6,7% GDP sau khi chiến sự tại Ukraine bùng phát.
Đây chưa phải là vấn đề nghiêm trọng với kinh tế Nga.
Đang bắt đầu giống với cuối thời kỳ Liên Xô, khi chi tiêu quân sự chiếm tới 7,4% GDP.
Đây là điều hết sức quan trọng và đòi hỏi phản ứng phù hợp từ chính phủ Nga.
Phát ngôn viên Điện Kremlin cho hay, ông Belousov đã chứng minh được năng lực khi lãnh đạo khá thành công Bộ Phát triển Kinh tế.
Và đảm nhiệm chức vụ cố vấn kinh tế cho Tổng thống trong thời gian dài.
Thêm rằng đây không phải là quan chức dân sự bình thường.
Ông Peskov nhấn mạnh, chiến trường hiện được thống trị bởi những người cởi mở với sự đổi mới, sẵn sàng áp dụng chúng theo cách nhanh nhất có thể.
Ông Belousov sẽ là quan chức dân sự đầu tiên lãnh đạo Bộ Quốc phòng Nga.
Trong khi đó, giới chuyên gia nhận định, vấn đề kinh tế không phải là lý do duy nhất Tổng thống Putin quyết định thay thế tướng Shoigu.
Tuổi, một trong những đồng minh lâu năm của mình.
Ông Shoigu thậm chí hiện diện tại trung tâm bộ máy quyền lực của Moscow trước cả Tổng thống Putin.
Ông bắt đầu làm Bộ trưởng tình trạng khẩn cấp năm 1994 dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin.
Khi ông Putin hầu như còn vô danh ở Nga.
Hình ảnh của Shoigu trở nên quen thuộc với người dân Nga khi ông liên tục di chuyển khắp đất nước.
Để điều phối xử lý các thảm họa như tai nạn máy bay và động đất.
Năm 2012, Tổng thống Putin chọn ông Shoigu, người đang giữ chức thống đốc tỉnh Moscow, làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế người tiền nhiệm Anatoly Serdyukov sau khi quan chức này vướng vào bê bối tham nhũng.
Bộ trưởng Shoigu sau đó điều phối thành công nhiều hoạt động lớn của quân đội Nga.
Bao gồm chiến dịch can thiệp tại Syria hồi năm 2015 nhằm hỗ trợ chính quyền Tổng thống Bashar Assad.
Đồng minh thân cận của Moscow, chống lại phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và lực lượng nổi dậy.
Trong sinh nhật lần thứ 65 của Bộ trưởng Shoigu, Tổng thống Putin đã trao cho ông huân chương vì Tổ quốc.
Một trong những phần thưởng cao quý nhất tại Nga.
Ông Putin và ông Shoigu từng có quan hệ cá nhân rất gắn bó.
Những bức ảnh được Điện Kremlin.
Công bố cho thấy hai người cùng nhau cởi trần tắm nắng ở Siberia.
Đi câu cá hay chơi khúc côn cầu trên băng.
Nhưng vài năm gần đây, họ không còn công khai thể hiện tình bạn như trước.
Sau khi Nga phát động chiến sự tại Ukraine tháng 2 năm 2022.
Bộ trưởng Shoigu hứng nhiều chỉ trích về cách triển khai chiến dịch.
Chiến lược ban đầu của ông Shoigu là nhanh chóng đưa quân vào Kiev.
Để lật đổ chính phủ của Tổng thống Volodymyr Zelensky với tổn thất tối thiểu.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã thất bại trước sức kháng cự kiên cường của Ukraine.
Khiến quân đội Nga hứng chịu tổn thất nặng trong giai đoạn đầu xung đột.
Các ý kiến phản đối trong quân đội Nga cho rằng.
Ông Shoigu, người chưa từng làm quân dân chuyên nghiệp.
Song vẫn được trao quân hàm đại tướng để lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
đã không giúp lực lượng này chuẩn bị đầy đủ cho cuộc chiến tại Ukraine.
Ông sau đó được cho là không còn đóng vai trò quan trọng.
Trong cách Nga tiến hành cuộc xung đột.
Mà các hoạt động tác chiến được giao cho Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov.
Tướng Shoigu chủ yếu làm nhiệm vụ báo cáo tình hình chiến trường với Tổng thống Putin.
Hay tham gia họp hành với giới chỉ huy quân sự.
Hồi năm 2023, Prigozhin, lãnh đạo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Nhiều lần công khai chỉ trích giới chỉ huy quân đội Nga.
trong đó có ông Shoigu, về cách họ tiến hành chiến dịch tại Ukraine.
Ông Prigozhin tháng 6 2023 phát động cuộc nổi loạn nhằm lật đổ ông Shoigu và thất bại.
Trước khi thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay 2 tháng sau đó.
Những điều này được cho là đã khiến quan hệ.
Giữa ông Putin và ông Shoigu xấu đi.
Trong video được chia sẻ rộng rãi vào tháng 6 năm.
Tổng thống Putin và Bộ trưởng Shoigu cùng tham dự buổi lễ trao huân chương tại một quân y viện.
Khi tướng Shoigu hướng về phía ông Putin để nói gì đó.
Tổng thống Nga đã đứng quay lưng lại với ông.
Với vẻ mặt được giới quan sát mô tả là coi thường.
Dù quân đội Nga sau đó từng bước lấy lại ưu thế chiến trường.
Chặn đứng cuộc phản công quy mô lớn của Ukraine mùa hè năm ngoái.
Và chiếm được các đô thị trọng yếu như Bakhmut.
Uy tín của ông Shoigu vẫn chưa hồi phục.
Khi thương vong của binh sĩ Nga liên tục tăng.
Moscow từ lâu chưa cập nhật về số liệu thương vong của quân đội nước này tại Ukraine.
Song tình báo Mỹ ước tính hơn.
300.000 binh sĩ Nga đã thiệt mạng và bị thương từ đầu xung đột.
Hình ảnh của ông tiếp tục bị tổn hại sau khi đồng minh thân cận.
Thứ trưởng Quốc phòng phụ trách các dự án xây dựng Timur Ivanov bị bắt tháng trước.
Với cáo buộc nhận hối lộ trong quá trình xử lý các hợp đồng quốc phòng.
Giới chuyên gia nhận định quyết định mới của Tổng thống Putin đã khiến Bộ trưởng Shoigu bị giáng cấp.
Song không đồng nghĩa ông đã hoàn toàn bị loại khỏi bộ máy quyền lực ở nước này.
Konstantin Sonin, nhà phân tích về chính trị Nga tại Đại học Chicago ở Mỹ cho hay.
Trong chính phủ Nga hiện nay, điều quan trọng là mức độ thân cận với Tổng thống Putin.
Chứ không phải vị trí chính thức.
Khi giữ chức thư ký Hội đồng An ninh Nga, ông Shoigu vẫn có cơ hội duy trì quan hệ gần gũi với ông Putin.
và giữ được tầm ảnh hưởng của mình.
Theo Reuters, ngày 12 tháng 5, khoảng 50.000 người Georgia đã tuần hành bất chấp mưa lớn.
Để bày tỏ sự phẫn nộ với Nga. Đến nay, Georgia đã và đang phải đối mặt với khủng hoảng chính trị nghiêm trọng.
Cụ thể, từ tối ngày 11 tháng 5, tại trung tâm thủ đô Tbilisi, hàng chục nghìn người biểu tình đã tuần hành.
Nhằm chống lại một dự luật gây tranh cãi mà họ gọi là luật Nga.
Đồng thời phản đối chính phủ tìm cách xích lại gần Moscow.
Tại trung tâm, dưới cơn mưa như trút nước, những người biểu tình hô vang Georgia.
Nói không với luật Nga, đồng thời vẫy cờ Georgia và cờ Liên minh châu Âu EU trên quảng trường rộng lớn.
Được biết, cuộc tuần hành diễn ra trong bối cảnh quốc hội nước này do Đảng Giấc mơ Georgia cầm quyền.
Cùng các đồng minh của đảng này kiểm soát, chuẩn bị các phiên điều trần thông qua lần đọc thứ ba.
và cuối cùng của dự luật này vào ngày 13 tháng 5.
Qua ghi nhận, dự luật bị phản đối là về tác nhân nước ngoài, gây tranh cãi suốt hơn một tháng qua.
Dự luật đã yêu cầu các tổ chức nhận được hơn 20% nguồn tài trợ tài chính.
Từ thế lực nước ngoài phải đăng ký với Bộ Tư pháp là đại diện có ảnh hưởng nước ngoài.
Trong đó, khái niệm thế lực nước ngoài được định nghĩa là các cơ quan chính phủ nước ngoài.
Các công dân nước ngoài, các pháp nhân được thành lập không theo pháp luật Georgia.
Cũng như các quỹ, hiệp hội, công ty nghiệp đoàn và các tổ chức, hiệp hội khác được điều chỉnh theo luật pháp quốc tế.
Những người phản đối dự luật mới đã so sánh nó với một đạo luật tương tự có hiệu lực tại Nga từ năm 2012.
Theo giới chức phương Tây, luật này vốn được Nga đặt ra.
Nhằm cô lập các tiếng nói thách thức Kremlin, bao gồm các nhân vật nổi bật trong lĩnh vực văn hóa.
Các tổ chức truyền thông và các nhóm xã hội dân sự.
Đồng thời, nếu dự luật được ban hành sẽ gây trở ngại nghiêm trọng.
Cho việc hội nhập và ngăn cản Georgia gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Theo chính trị gia Bidzina Ivanishvili, người sáng lập đảng Giấc mơ Georgia nhận định.
Luật tác nhân nước ngoài là cần thiết để ngăn chặn phương Tây cố gắng sử dụng người Georgia.
Làm bia đỡ đạn trong cuộc đối đầu với Nga.
Dự luật được ban hành sẽ thúc đẩy tính minh bạch và chủ quyền quốc gia của Georgia.
Tuy nhiên, những người phản đối lại cho rằng Đảng Giấc mơ hay đảng cầm quyền tại Georgia.
Muốn thông qua dự luật mới để tìm cách đưa nước Cộng hòa từng thuộc Liên Xô cũ này đến gần Nga hơn.
AFP cho biết cuộc tuần hành trên là làn sóng mới nhất trong chuỗi một loạt các cuộc biểu tình.
Chống lại dự luật mới tại Georgia.
Diễn ra chỉ một ngày sau khi Thủ tướng Georgia tuyên bố chính thức sẽ thúc đẩy dự luật mới.
Động thái này bất chấp sự phản đối.
Từ những người mà ông cho là thế hệ trẻ bị dẫn dắt sai nên cảm thấy phẫn nộ đối với Nga.
Trước đó, vào ngày 1 tháng 5, một cuộc bạo loạn cũng xảy ra tại đây.
Hãng thông tấn AFP đưa tin, hàng chục nghìn người đã tập trung biểu tình tại thủ đô Tbilisi, Georgia.
Vào ngày 1 tháng 5 nhằm phản đối dự luật về đặc vụ nước ngoài mà phe đối lập trong nước và phương Tây cho là lấy cảm hứng từ Nga.
Các cuộc biểu tình chống chính phủ Georgia đã diễn ra rầm rộ từ ngày 9 tháng 4 với cấp độ ngày một tăng tiến.
Sau khi đảng Giấc mơ.
Tái giới thiệu kế hoạch thông qua đạo luật mới.
Năm ngoái, các cuộc biểu tình rầm rộ đã khiến đảng Giấc mơ Georgia phải hủy bỏ kế hoạch thực hiện các biện pháp tương tự.
Hãng thông tấn nhà nước Nga RIA ngày 1 tháng 5 cho hay, những người biểu tình tại cuộc meeting ở Tbilisi.
Đã tìm cách đốt cờ Nga bằng nhiều cách khác nhau trong khoảng 10 phút nhưng không thành công.
Cuối cùng, họ quyết định xé lá cờ.
Cụ thể, RIA cho biết các thành viên tham gia cuộc biểu tình chống lại dự luật đặc vụ nước ngoài đã buộc lá quốc kỳ.
Biểu tượng của Nga trên một trong những.
Cổng dẫn vào tòa nhà Quốc hội Georgia.
Sau đó, trong khoảng 10 phút, một người biểu tình đã tìm cách đốt cờ bằng bật lửa và diêm.
Nhiều người đứng quanh cổ vũ.
Tuy nhiên, sau 10 phút bất thành, một trong những người biểu tình đã giận dữ giật lá cờ ra và xé nát.
Hãng thông tấn Nga đánh giá đây là một hành vi rất quá khích của người biểu tình Georgia.
Trong bối cảnh đang có nhiều cáo buộc rằng Đảng Giấc mơ Georgia muốn thông qua dự luật mới.
Để tìm cách đưa nước Cộng hòa từng thuộc Liên Xô cũ này đến gần Nga hơn.
Tới nửa đêm, lực lượng an ninh đã xịt hơi cay vào đám đông ở quảng trường phía trước tòa nhà Quốc hội.
Buộc những người biểu tình phải giải tán.
Hãng thông tấn TASS cho biết, Quốc hội Georgia đã tuyên bố mức an ninh đỏ.
Do những người biểu hiện quá khích tìm cách đột nhập vào cơ quan lập pháp.
Liên quan đến vụ biểu tình, hãng thông tấn TASS của Nga đã dẫn thông tin từ cơ quan tình báo Georgia cho biết.
Cơ quan này phát hiện một số hành động bạo loạn đang được chuẩn bị tại các cuộc biểu tình phản đối dự luật mới.
Với sự tham gia của các tình nguyện viên đến từ Ukraine.
Trong đó có cả các công dân Georgia đang chiến đấu chống lại Nga tại Ukraine.
Một số người biểu tình cùng vẫy cờ Ukraine bên cạnh cờ Georgia và EU trong các cuộc tuần hành.
Trong khi đó, cơ quan an ninh nhà nước Georgia cho biết các huấn luyện viên nước ngoài đang huấn luyện những người biểu tình.
Thực hiện các hành động khiêu khích chống lại cảnh sát và tạo ra sự hỗn loạn tại Georgia.
Họ phát hiện đám đông biểu tình có kế hoạch làm tê liệt các trung tâm giao thông và chặn các tòa nhà chính phủ.
Hiện Kiev chưa đưa ra bình luận về các cáo buộc của Georgia.
Về phần mình, Điện Kremlin đã lên tiếng bác bỏ mối liên hệ giữa dự luật đặc vụ nước ngoài của Georgia với Nga.
Theo đó, thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov nhấn mạnh.
Dự luật về đặc vụ nước ngoài đang được thảo luận ở Georgia không thể liên quan tới Nga.
Bởi Mỹ mới là quốc gia đầu tiên giám sát nội bộ chính trị của mình phải đưa ra cách làm này.
Đồng thời, ông Peskov nhận định các cuộc biểu tình rầm rộ tại Georgia.
Nhằm chống lại dự luật mới được thúc đẩy từ bên ngoài.
Đặc biệt, đại diện Điện Kremlin lưu ý, không chắc yếu tố thúc đẩy những người biểu tình ở Georgia.
Tìm cách sử dụng tiến trình chính trị nội bộ này như một công cụ để kích động tình cảm chống Nga.
Đến từ bên trong nội bộ Georgia mà có thể đến từ bên ngoài.
Khẳng định thêm quan điểm, ngày 3 tháng 5, đề cập tới các cuộc biểu tình diễn ra tại Georgia.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharov lần nữa khẳng định.
Nga chưa bao giờ can thiệp và sẽ không can thiệp vào công việc của nước khác.